Liệu đó có phải là một hình ảnh thích hợp để tránh những ảnh hưởng không mong muốn trong tương lai?